hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có nhiều vết máu, công an huyện Bình Chánh đã vào cuộc điều tra truy xét.
Theo nạn nhân, khi đang ở nhà thì bị một đối tượng xông vào rút súng đe dọa ép dao vàng và tiền.
Bị chống trả, tên cướp đã dùng dao tấn công khiến nạn nhân bị thương rồi cướp tài sản.
Đến tối ngày 28 tháng 6, công an đã bắt giữ nghi phạm Vương Văn Danh tại một trung tâm cai nghiện bắt buộc ở Bình Dương.
Bước đầu Danh thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, hai đối tượng là Lê Thanh Bảy và Lê Thanh Minh.
Cùng chú xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Tống đạt quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Vào chiều ngày 26 tháng 3, khi lực lượng công an đang thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và khám xét nơi ở của Lê Văn Tấn tại nhà riêng về hành vi tổ chức đánh bạc.
Lê Thanh Bảy và Lê Thanh Minh cùng một số đối tượng là người thân của Tấn đã tấn công.
Và chặn đầu xe của lực lượng thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đang củng cố hồ sơ để xử lý những đối tượng còn lại.
Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Hồng Thanh.
Trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn giữa cháu trai của Nguyễn Văn Minh chú huyện Trà Ôn.
Và con trai của Nguyễn Hồng Thanh liên quan đến chuyện tiền bạc.
Vào chiều ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Minh đến nhà của Thanh để giải quyết mâu thuẫn.
Thanh đã dùng dao đâm vào ngực khiến nạn nhân tử vong.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt Nguyễn Hồng Thanh 20 năm tù về tội giết người.
Ba đối tượng trong chuyên án mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đã bị công an huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai bắt giữ, thu giữ hơn 900 viên ma túy tổng hợp.
Tại tổ dân phố Nậm Sắt 1, thị trấn Bắc Hà.
Công an huyện Bắc Hà bắt quả tang Nguyễn Ngọc Đại.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ hai viên ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng Sùng Xeo Hồng và vợ là Ly Thị Mai.
Cùng chú huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã bán số ma túy trên.
Khám xét nơi ở của Sùng Xeo Hồng thu giữ hơn 900 viên ma túy tổng hợp.
Hơn 9 gram heroin và hơn 7 triệu đồng tiền mặt.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã thi hành lệnh khám xét và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Lê Thị.
Hồng Thủy, chú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ nộp ngân sách nhà nước.
Quá trình điều tra vụ án tham ô tài sản tại công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng.
Cơ quan chức năng phát hiện cơ sở kinh doanh của Thủy có hành vi mua bán hóa đơn trái phép cho công ty này.
Và một số đơn vị khác trên địa bàn.
Cơ quan điều tra xác định số hóa đơn này đã được sử dụng để Thanh quyết toán khống.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền gần 1,9 tỷ đồng.
Trong lúc tuần tra trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã phát hiện một xe tải vận chuyển gần 16 tấn thịt heo không rõ nguồn gốc.
Vào tối ngày 28 tháng 6 tại khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Thường chú Bình Định điều khiển.
Đang vận chuyển gần 16 tấn thịt heo gắn nhãn mác nước ngoài.
Tổng trị giá khoảng 1,3 tỷ đồng. Thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và không xuất trình được giấy chứng nhận kiểm dịch động vật, sản phẩm động vật.
Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang để xử lý theo thẩm quyền.